Theo Văn phòng Thông báo và Điểm hỏi đáp Quốc gia về vệ sinh dịch tễ và kiểm dịch động thực vật Việt Nam.
Phía Liên minh châu Âu sẽ tăng tần suất kiểm tra các mặt hàng nông sản của Việt Nam và cảnh báo.
Sẽ tạm đình chỉ nhập khẩu các sản phẩm này nếu doanh nghiệp Việt không tuân thủ quy định.
Hiện Việt Nam có 5 mặt hàng thuộc diện bị kiểm soát của EU khi xuất khẩu vào thị trường này.
Các mặt hàng chịu tần suất kiểm tra biên giới gồm ớt có tần suất kiểm tra 50%.
Các loại mì, bún, miến, phở dạng khô có gia vị, mì ăn liền có tần suất kiểm tra biên giới 20%.
Sầu riêng có tần suất kiểm tra 10%.
Đáng chú ý, Việt Nam còn hai mặt hàng là đậu bắp và thanh long phải chịu kiểm tra với tỷ lệ tương ứng là 50% và 20%.
Và phải bổ sung chứng nhận kết quả lấy mẫu và phân tích theo quy định của EU.
Nếu nông sản của Việt Nam không kiểm soát tốt mức dư lượng tối đa cho phép và tuân thủ các quy định.
Có thể kỳ rà soát tiếp theo, các sản phẩm sẽ bị áp dụng biện pháp tạm đình chỉ nhập khẩu.
Hiện Việt Nam có quy mô sản lượng xi măng hơn 100 triệu tấn một năm, lớn thứ ba thế giới.
Sau Trung Quốc và Ấn Độ, trong quý 1, nhập khẩu xi măng của Việt Nam tăng trưởng mạnh.
Theo thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, xuất khẩu xi măng và clinke của Việt Nam trong tháng 3.
Đạt hơn 2,82 triệu tấn, tương đương hơn 108 triệu đô la Mỹ, tăng 39,5% về lượng và tăng 42,2% về kim ngạch.
So với tháng trước đó.
Lũy kế trong quý 1, mặt hàng này đã thu về hơn 304 triệu đô la Mỹ với hơn 8,03 triệu tấn, tăng 2,3% về lượng.
Nhưng giảm 9,6% về kim ngạch so với quý I năm 2023.
Giá xuất khẩu bình quân trong quý 1 đạt 38 đô la Mỹ một tấn, giảm 11% so với cùng kỳ năm trước.
Xét theo kim ngạch, Philippines là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với gần 2 triệu tấn.
Tương đương hơn 81 triệu đô la Mỹ, tăng nhẹ 2,3% về lượng nhưng giảm 7% về kim ngạch.
Không chỉ có sản lượng lên tới 1,5 triệu tấn, sầu riêng Việt Nam còn chiếm lợi thế lớn ở thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, nếu không kiểm soát chặt vấn đề kiểm dịch thực vật để vi phạm.
Sầu riêng Việt Nam có thể bị Trung Quốc tạm dừng nhập khẩu.
Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định sầu riêng có nhiều cơ hội để gia tăng.
Kim ngạch xuất khẩu khi sản lượng năm nay dự kiến lên tới 1,5 triệu tấn, tăng 25% so với năm ngoái.
Tuy nhiên, ngành sầu riêng chưa có quy định chuẩn cho toàn bộ chuỗi sản xuất từ giống tới sau quy hoạch.
Liên kết sản xuất chưa bền vững, chưa hình thành được vùng nguyên liệu gắn với các doanh nghiệp chế biến.
Xuất khẩu, vẫn còn tình trạng mua sầu riêng non, tranh mua, tranh bán, hủy cọc, ảnh hưởng đến tính bền vững của thị trường.
Nếu không khắc phục được những hạn chế này, Trung Quốc có thể tạm dừng nhập khẩu sầu riêng của Việt Nam.
Dù ghi nhận hồi phục về cuối phiên, nhưng VN Index vẫn có nhiều phiên giảm điểm mạnh, dòng tiền tiếp tục suy yếu.
Trong khi cổ phiếu lớn điều chỉnh, nhiều mã cổ phiếu nhỏ penny lại tăng trần.
Thị trường mở cửa với việc VN Index bật tăng lấy lại mốc 1.250 điểm, đà tăng đầu phiên của chứng khoán trong nước tương.
Với nhiều thị trường trong khu vực và thế giới khi chứng khoán Mỹ leo dốc 7 phiên liên tiếp.
Hy vọng mới về việc Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ cắt giảm lãi suất trong năm nay.
Giúp chỉ số Dow Jones có được chuỗi tăng lớn nhất kể từ tháng 12 năm 2023.
Đồng loạt các mã vốn hóa lớn, cổ phiếu rổ VN30 điều chỉnh trong bối cảnh thanh khoản tăng chậm, dòng tiền yếu.
Trong khi cổ phiếu lớn điều chỉnh, thị trường lại ghi nhận nhiều mã nhỏ, mã penny tăng trần như APH, LC và HPX.
Đà tăng từ đầu tháng 5 tới nay của VN Index đã chấm dứt trong phiên đầu tuần.
Động lực từ nhóm vốn hóa lớn suy yếu, thanh khoản giảm, khối ngoại mạnh tay bán ròng hơn 1.720 tỷ đồng trên toàn thị trường.
Dù sắc đỏ lấn át trên thị trường, nhưng diễn biến các cổ phiếu giảm điểm không quá tiêu cực khi mức giảm của VN Index chưa tới 2 điểm.
Trong phiên VN Index điều chỉnh, áp lực từ khối ngoại gia tăng với việc bán ròng hơn 1.720 tỷ đồng, mức cao nhất trong hơn một tháng qua.
Các nhóm cổ phiếu có sức ảnh hưởng, vốn hóa, thanh khoản chiếm tỷ lệ lớn như ngân hàng, bất động sản và chứng khoán đều đi ngang.
Hiếm hoi cổ phiếu ngược dòng tạo sóng như hàng không thì tác động đến thị trường còn khiêm tốn.
Thanh khoản sụt giảm với giá trị khớp lệnh trên HOSE chỉ gần 16.500 tỷ đồng.
Làn sóng tăng lãi suất tiết kiệm từ tháng 4 vẫn tiếp tục trong tháng 5 năm 2024 với nhiều ngân hàng niêm yết tăng lãi suất trở lại.
Trong đó có ngân hàng điều chỉnh mạnh tới 1,6%.
Từ đầu tháng 5 đến nay, đã có 7 ngân hàng tăng lãi suất huy động và trong vòng một tháng qua, có hơn 10 ngân hàng tăng lãi suất trở lại.
Bắc Á Bank vừa công bố biểu lãi suất tiết kiệm mới với việc điều chỉnh tăng 0,15% tại các kỳ hạn 6 đến 11 tháng và tăng 0,25% tại kỳ hạn 12 đến 18 tháng.
Trước Bắc Á Bank cũng đã có 6 ngân hàng tăng lãi suất huy động từ đầu tháng 5.
Mới nhất, Sacombank tăng mạnh lãi suất huy động với mức tăng 0,2 đến 0,5% ở tất cả các kỳ hạn.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bản Việt tiếp tục điều chỉnh tăng thêm lãi suất từ 0,1 đến 0,2% lãi suất huy động ở các kỳ hạn tiền gửi 1 đến 12 tháng.
CB Bank cũng đã áp dụng biểu lãi suất huy động mới với mức tăng lên tới 0,35.
Việc nhiều ngân hàng tăng lãi suất huy động trở lại diễn ra trong bối cảnh quy mô tiền gửi tại hệ thống ngân hàng có xu hướng giảm mạnh.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ tăng 6 đồng, hiện ở mức 24.271 đồng.
Trên thế giới, tỷ giá đô la Mỹ so với các đồng tiền khác liên tục biến động trong tuần.
Đồng đô la Mỹ nhích nhẹ vào các phiên giao dịch cuối tuần sau khi thông tin về tâm lý người tiêu dùng Mỹ.
Và trong bối cảnh các nhà đầu tư xem xét cân nhắc một loạt bình luận từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Giá đô la Mỹ chịu tác động từ thị trường với các chỉ số lạm phát quan trọng mới được công bố.
Tại thị trường trong nước, tỷ giá tham khảo đô la Mỹ tại Sở giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra giữ nguyên.
Hiện ở mức 23.400 đồng, 25.450 đồng một đô la Mỹ.
Giá đô la Mỹ tại Vietcombank mua vào bán ra ở mức 24.154, 25.484 đồng một đô la Mỹ.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do giảm 30 đồng, mua vào còn 25.670 đồng, bán ra 25.750 đồng một đô la Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ban hành quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất từ các loại đất khác sang đất ở.
Quyết định này được kỳ vọng sẽ gỡ vướng cho các giao dịch mua bán đất đang nằm trong các đồ án quy hoạch treo lâu nay.
Nhiều thửa đất không thể chuyển mục đích sử dụng, không thể tách thửa vì nằm trong quy hoạch hỗn hợp gồm công viên, giao thông, đất ở.
Cho dù khu đất nằm trong khu dân cư hiện hữu được gọi là đất khác trong giấy tờ.
Theo lãnh đạo nhiều quận, huyện, đối với lượng đất quy hoạch là đất hỗn hợp có chức năng ở.
Diện tích đất được chia theo tỷ lệ phần trăm trên toàn khu mà không có xác định vị trí đất ở cụ thể.
Nên chưa có cơ sở để cho phép chuyển đổi mục đích sử dụng.
Hiện nay, khó khăn chung của các quận, huyện trong việc áp dụng quy hoạch đô thị để giải quyết hồ sơ chuyển mục đích sử dụng đất.
Từ các loại đất khác sang đất ở của hộ gia đình, cá nhân là do chưa có cơ sở để xác định vị trí quy hoạch đất.
Theo Bộ Tài chính, rất khó để các cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác minh giá trị thực của giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Đặc biệt là khi cơ quan thuế hiện nay chưa có chức năng điều tra.
Bộ Tài chính cho biết, việc chuyển nhượng bất động sản còn nhiều hạn chế và tồn tại.
Cụ thể, người nộp thuế kê khai giá chuyển nhượng để tính thuế không đúng với giá thực tế chuyển nhượng.
Bên mua bán sử dụng hợp đồng viết tay do hai bên tự ký ghi theo giá thực tế giao dịch để phòng ngừa khi tranh chấp tại tòa.
Do đó rất khó để các cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác minh giá trị thực của giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Đối với hợp đồng chuyển nhượng, hợp đồng mua bán nhà ở, công trình xây dựng hình thành trong tương lai.
Giá trị hợp đồng cũng chỉ ngang bằng giá đã mua của chủ đầu tư.
Hoặc khi đã được cấp sổ thì nhà đầu tư sẵn sàng khai báo thấp hơn giá của chủ đầu tư.
Điều này cũng dẫn đến thất thu trong tính thu nộp ngân sách.